Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì tiệc chiêu đãi các nguyên thủ quốc gia.
Lãnh đạo Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế, đại diện các phái đoàn Phật giáo các nước, đại sứ quán các nước tại Việt Nam.
Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang có mặt tham dự Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc hai nghìn.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ 16, lễ hội văn hóa tôn giáo lớn nhất của những người con Phật trên toàn thế giới.
Sẽ được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm 2019 tại chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai.
Đây cũng là lần thứ ba đại lễ được tổ chức tại Việt Nam, một lần nữa khẳng định giá trị của Phật giáo qua những lời dạy đầy nhân văn của Đức Phật Thích Ca.
Phát biểu tại tiệc chiêu đãi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn tôn trọng quyền con người.
Bảo đảm đời sống tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, luôn quan tâm và đánh giá cao những giá trị đạo đức tốt đẹp của các tôn giáo.
Trong đó có Phật giáo, đã, đang và sẽ mang lại cho đời sống xã hội, góp phần xây dựng và bảo vệ đất nước.
Nhấn mạnh những vị khách quý có mặt tại đây chính là sứ giả chân tín đang gắn kết cùng nhau vì tư tưởng của Phật giáo trong việc giải quyết những vấn đề có ảnh hưởng đến sự phát triển toàn cầu.
Hành động cùng nhau vì lợi ích và cùng san sẻ niềm hy vọng về một thế giới hòa bình, phát triển thịnh vượng và bền vững.
Với vai trò là nước chủ nhà, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội hy vọng những ngày tham gia đại lễ Vơ sát năm 2019 của các đại biểu sẽ thực sự bổ ích, ý nghĩa trong tình đồng đạo và tình bạn bè bốn phương.
Đây cũng là dịp để các chư tôn đức giáo phẩm, đại diện cho Phật giáo các nước và tông phái Phật giáo trên thế giới tìm hiểu thêm về đất nước và con người Việt Nam.
Giàu truyền thống văn hóa, thân thiện và mến khách.